các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài liệu điều tra vào tối ngày 14 tháng 6, Nhã cùng nhóm bạn đến chơi tại một quán bia trên đường Ninh Tốn thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Trong lúc chơi, nhóm của Nhã xảy ra mâu thuẫn với một người ở bàn bia bên cạnh.
Sau đó Nhã âm thầm về nhà, lấy một mã tấu giấu vào trong áo rồi quay lại quán bia nói trên.
Nhã xông vào vùng mã tấu chém tới tấp một nam thanh niên theo hướng từ trên đầu xuống.
Hậu quả bị hại phải khâu hàng chục mũi gây thương tích nặng.
Một người khác cũng bị Nhã đâm vào vùng bụng trọng thương.
Gây án xong, Nhã về quê lẩn trốn và bị công an quận Liên Triểu bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ các đối tượng có liên quan trong vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm và điều tra.
Làm rõ cái chết của một người phụ nữ, nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Tròn, 73 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một người dân ở ấp Tân Thuận, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp ra vườn rẫy gần nhà để làm việc.
Khi làm đến gần khu vực bụi cỏ rậm ở gần đường thì phát hiện bà Tròn tử vong trước đó.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa.
Khu vực nạn nhân tử vong là giữa bãi cỏ rậm rạp.
Công an huyện Bù Đốp vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Tại Hậu Giang vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết.
Sau thời gian khởi tố bắt tạm giam Đặng Văn Bào sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Tổng giám đốc công ty Hồng Ân, chủ quán cà phê tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, cơ quan này cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bạn gái của Bảo là Huỳnh Ngọc Lài, sinh năm 2002, trú tại thành phố Vị Thanh, về cùng hành vi.
Cơ quan điều tra xác định Huỳnh Ngọc Lài sử dụng một hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả để thế chấp cho một người dân ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Để vay hai lần tiền tổng cộng 350 triệu đồng vào tháng 4 và tháng 5 năm 2022.
Lai khai nhận hợp đồng giả này là do Đặng Văn Bảo làm và đưa cho Lài ký tên để đi thế chấp vay tiền.
Sau khi lấy được tiền, Lài giữ và dùng hết vào việc trả nợ đặt cọc đất nền.
Trước đó vào ngày 19 tháng 5, Đặng Văn Bảo bị phát hiện sử dụng hai hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả do đối tượng tự làm để chuyển nhượng quyền sử dụng đất một thửa đất ở huyện Vị Thủy cho người khác, chiếm đoạt 700 triệu đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Bảo, cơ quan điều tra thu giữ máy làm con dấu, nhiều con dấu mực cùng một số vật dụng tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của Bảo.
Giả danh cơ quan công an để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản là thủ đoạn mà nhiều đối tượng đã sử dụng trong thời gian gần đây và thực tế là không ít người đã bị mắc bẫy.
Điều đáng nói, dù báo chí và cơ quan chức năng đã nhiều lần tuyên truyền đưa ra cảnh báo, thế nhưng vẫn có rất nhiều nạn nhân bị mất tiền do thủ đoạn của các đối tượng ngày một tinh vi.
Đặc biệt trong đó việc người dân lơ là để lộ lọt, để mất thông tin cá nhân, thông tin ở thẻ căn cước công dân đã bị các đối tượng xấu triệt để lợi dụng lừa đảo.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Hơn 200 triệu đồng là số tiền mà anh Nguyễn Hải Nam, trú tại phường 12, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị các đối tượng xấu lừa đảo chiếm đoạt.
Thủ đoạn của các đối tượng là mạo danh cơ quan công an thông báo anh Nam có liên quan đến một vụ tai nạn giao thông mà anh là chủ hợp đồng thuê phương tiện.
Chúng bảo tôi phải chịu trách nhiệm cho vụ tai nạn, nhưng tôi nói là không liên quan. Chúng cố đưa ra những lý lẽ, thông tin mà chúng có, nhưng mà tôi khẳng định là tôi không liên quan đến vụ việc này.
Tuy nhiên, khi thấy anh Nam không bị mắc bẫy, chúng tiếp tục dùng người khác và số điện thoại khác gọi điện thông báo rằng anh Nam đã liên quan đến vụ rửa tiền và buôn bán ma túy mà người gây tai nạn giao thông là người cầm đầu.
Để tăng thêm áp lực, các đối tượng đã chuyển một bức ảnh giả với nội dung là lệnh tạm giam anh Nam của Viện Kiểm sát.
Tôi cũng rất là hoang mang, đặc biệt là những thông tin cá nhân của mình rất là rõ ràng trong cái lệnh tạm giam nên là rất là lo lắng.
Nhưng vì là mình không có làm gì nên mình khẳng định là không liên quan.
Đến đây thì chúng mới nói là mặc dù không liên quan thì cần phải chứng minh và bảo là sẽ hướng dẫn cách để tôi được minh oan.
Để giúp nạn nhân minh oan, chúng yêu cầu mua một máy điện thoại hệ điều hành Android, sau đó bắt nạn nhân cài phần mềm có biểu tượng công an hiệu nhằm mạo danh Bộ Công an.
Tiếp đó chúng đưa ra hướng dẫn chi tiết để nạn nhân chuyển tiền vào một tài khoản rồi sau đó chiếm đoạt.
Tôi nghĩ nguyên nhân là do tôi bất cẩn để thông tin cá nhân của mình từ căn cước công dân bị rơi vào tay được đối tượng xấu.
Thì qua sự việc trên thì thấy là cái hệ thống bảo mật của các ngân hàng vẫn còn rất nhiều là kẽ hở.
Tôi cũng mong muốn là các cơ quan công an sớm điều tra vụ việc, làm rõ các đối tượng để chúng không còn lừa được người khác nữa và cũng không phải ai phải chịu cái hoàn cảnh như tôi.
Từ cái thông tin mã QR code trên chứng minh nhân dân và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Thì hiện nay có rất nhiều người dân rất là lơ đãng, sao nhãng sử dụng mạng xã hội đã chia sẻ các cái thông tin về chứng minh nhân dân của mình lên mạng xã hội.
Thì từ những cái thông tin đó mà các đối tượng có thể lợi dụng cái thông tin đó để đi làm những cái việc vi phạm pháp luật.
Vụ việc trên tiếp tục là một lời cảnh báo cho người dân cần nâng cao cảnh giác, đề phòng trước những thủ đoạn mạo danh cơ quan công an.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bên cạnh đó, người dân cũng cần chú trọng bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Nhất là thông tin trên thẻ căn cước công dân điện tử để tránh trở thành mục tiêu cho các đối tượng xấu lừa đảo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 32 người sử dụng ma túy tại quán bar đã bị công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang vào rạng sáng nay ngày
khoảng một giờ ngày hai mươi sáu tháng sáu đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tân phú thành phố hồ chí minh bắt quả tang vào dạng sáng nay ngày hai mươi sáu tháng sáu
Điều tra tội phạm về ma túy công an quận Tân Phú phối hợp với các đơn vị liên quan bất ngờ kiểm tra hành chính quán bar Club 68, đường Vườn Lài, phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp Hcm.
Thời điểm kiểm tra có hơn 100 người đang vui chơi trong quán bar. Thấy lực lượng chức năng, các nhóm tháo chạy ra cửa thoát hiểm nhưng các cửa này đã bị chốt chặn.
Kiểm tra nhanh, công an quận Tân Phú phát hiện 32 người dương tính với ma túy nên đưa về trụ sở công an phường Tân Thành lập biên bản xử lý.
Công an quận Tân Phú cũng lập biên bản xử phạt nhiều lỗi với chủ quán Bar Club 68, trong đó có lỗi thiếu quản lý để khách sử dụng ma túy trong bar.
Với hành vi cướp tài sản, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Phúc sinh năm 2003, trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành về hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, Phúc là đối tượng nghiện game không có nghề nghiệp nên để có tiền chơi game vào chiều ngày 21 tháng 6, Phúc đi bộ đến ngã tư huyện Châu Thành với ý đồ tìm người chạy xe ôm để cướp tài sản.
Tại đây Phúc đã giả vờ thuê ông Huỳnh Hữu Nghĩa là người chạy xe mô tô chở mình về nhà.
Khi đến khu vực vắng người, Phúc dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào lưng ông Nghĩa, làm nạn nhân bị thương ngã xuống đường.
Sau đó Phúc cướp 200 đồng cùng xe mô tô của ông Nghĩa rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra đến ngày 23 tháng 6, Công an huyện Châu Thành đã xác minh làm rõ Phúc chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ tại thị trấn Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình, riêng xe mô tô cướp được, đối tượng đem bán 500.000 đồng, sau đó lấy tiền chơi game.
Ngày hôm nay 26 tháng 6, trong quá trình dỡ nhà tại địa chỉ 68B Đặng Nguyên Cẩn, phường 14 quận 6 tp hcm.
Đã xảy ra sự cố tường đổ sập đè hai người. Lực lượng chức năng đã đến kịp thời triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, hai công nhân đang đập dỡ nhà cấp 4 cũ để xây dựng nhà mới thì xảy ra sự cố.
Nhận tin báo, công an quận 6 và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã điều 5 phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hỗ trợ.
Sau nhiều giờ nỗ lực, lực lượng chức năng đã giải cứu được một người ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.